Hai nhóm đối tượng là người có công với cách mạng và thân nhân.
Đối tượng bảo trợ xã hội đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng dự kiến được nhận hỗ trợ từ gói an sinh.
Theo nghị quyết số 42 của Chính phủ trước ngày 30 tháng 4.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Dự kiến, mức hỗ trợ cho hai nhóm đối tượng này là 500.000 đồng một người một tháng, thời gian hỗ trợ là 3 tháng.
Đối với những đối tượng khác thuộc diện hỗ trợ, nhất là lao động tự do, Hà Nội sẽ tiếp tục ra soát, không để bỏ sót đối tượng.
Tuy nhiên cũng không để phát sinh kẽ hở trục lợi chính sách.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tiếp tục tạm dừng tổ chức các sự kiện văn hóa thể thao đông người.
Tại nơi công cộng, hạn chế các nghi lễ tôn giáo.
Cùng đó, tiếp tục dừng hoạt động các ngành kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.